900 trẻ nhỏ và vị thành niên. Các nghiên cứu này được thực hiện trên toàn cầu, bao gồm cả Mỹ. Kết quả cho thấy trẻ lớn gặp nhiều rối loạn về sức khỏe tâm thần hơn so với trẻ nhỏ và em bé.
Trẻ gái có nguy cơ cao hơn bị trầm cảm và lo âu. Những rối loạn về sức khỏe tâm thần.
Trở nên tồi tệ hơn khi đại dịch đang bùng phát mạnh.
Madigan cho rằng, mặc dù đã có một số sáng kiến khắc phục hậu quả COVID-19.
Tập trung vào thanh thiếu niên, nhưng chúng ta cần ưu tiên một kế hoạch phục hồi sức khỏe tâm thần.
Điều này sẽ giúp giải quyết tình trạng gia tăng bệnh lý tâm thần ở thanh thiếu niên.
Cũng như đáp ứng nhu cầu về các dịch vụ sức khỏe tâm thần cho đối tượng này.
tiến sĩ victor fonari phó trưởng khoa tâm thần trẻ em
Phó trưởng khoa tâm thần trẻ em.
Và vị thành niên tại bệnh viện Jacker Hillside ở Glen Oak, New York, Mỹ cho biết.
Chúng tôi đã thấy, trong các phòng cấp cứu của mình, số trẻ vị thành niên tự tử tăng.
50% trong khoảng 12 tháng qua và tăng gần 300% số ca nhập viện vì rối loạn ăn uống ở trẻ vị thành niên.
Đại dịch đã gây ra căng thẳng cho thanh thiếu niên khi họ phải vật lộn với hướng dẫn tại nhà và trường học ảo.
Bên cạnh đó, cha mẹ cũng cảm thấy căng thẳng.
Fornari nhấn mạnh, nghiên cứu này tập trung vào tác động của đại dịch COVID-19 đến thanh thiếu niên.
Nhưng tất cả mọi người đều bị ảnh hưởng.
Vì vậy, chúng ta cần có góc nhìn đa chiều và đặt trong bối cảnh của nó.
Các bậc cha mẹ cũng bị căng thẳng và xuất hiện các vấn đề bất ổn về việc làm.
Mất an ninh về nhà ở, lương thực, tài chính và sự gia tăng lạm dụng trẻ em và bạo lực gia đình.
Các chuyên gia cũng cảnh báo.
Trầm cảm là nguyên nhân đứng thứ ba gây tử vong ở trẻ vị thành niên.
Nhưng có một thực tế đáng tiếc, rất ít trẻ phát hiện bệnh sớm.
Đa số các em đến viện điều trị chủ yếu là ở giai đoạn vừa và nặng.
Nhưng chưa gia đình nào điều trị được 6 đến 7 tháng, đa số là bỏ dở.
Hoặc nhiều trường hợp thấy đỡ là ngừng nên đã thất bại trong việc điều trị.
Có trẻ bệnh tái phát và điều trị từ 2 đến 3 lần và hy vọng khỏi bệnh là rất khó.
Lời khuyên của thầy thuốc.
Việc phát hiện sớm và điều trị trầm cảm ở trẻ.
Có thể giảm được tình trạng bệnh lý, tử vong và những nguy cơ do những hành vi không thích hợp.
Mặc dù tương đối hiếm ở thanh thiếu niên dưới 12 tuổi.
Trẻ cố gắng tự tử và có thể bốc đồng khi trẻ đang buồn bã và tức giận.
Tự sát ở trẻ em thường xảy ra với một tiền sử gia đình bạo lực.
Lạm dụng rượu hoặc lạm dụng thể chất, tình dục.
Vì vậy, lời khuyên cho các bậc phụ huynh là.
Hãy theo dõi trẻ thật sát sao khi trẻ có những biểu hiện nêu trên.
Phải đưa trẻ đến cơ sở y tế, được nhân viên y tế khám và theo dõi kịp thời.
Cảm ơn các bạn đã xem.
Hãy để lại ý kiến của bạn bên dưới phần bình luận nhé!
Hãy chia sẻ nếu bạn cảm thấy video này có ích.
Xin chào và hẹn gặp lại.